Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt khẩn cấp 6 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Làm một trưởng công an xã và ba người khác trọng thương.
Các đối tượng gồm Huỳnh Tấn Tây 30 tuổi, Nguyễn Tấn Đức, Huỳnh Trọng Sơn, Phạm Văn Định 22 tuổi.
Nguyễn Văn Kiên 21 tuổi và Phạm Đức Nhân 23 tuổi, cùng ngụ thôn Phước Lộc, xã Hòa Tâm, huyện Đông Hòa.
Mặc dù được cấp cứu tại bệnh viện địa phương, nhưng do các vết thương quá nặng.
Riêng ông Toàn bị chém nứt sọ dài hơn 2 cm và bị đâm thủng phổi.
Cả 4 nạn nhân đã được chuyển vào bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh điều trị.
Tại cơ quan điều tra, Huỳnh Tấn Tây và các đối tượng khai nhận đã dùng phương tiện nhạc sống lưu động.
Kéo nhau đi hát dạo trong khu vực và lấy cớ vận động quyên góp tiền của một số hộ dân.
Để ủng hộ đội bóng của xã, sau đó tiêu xài nhậu nhẹt.
Khi nghe nhân dân phản ánh, ông Trần Trọng Toàn, trưởng công an xã Hòa Tâm đã gửi giấy.
Mời Huỳnh Tấn Tây đến trụ sở để nhắc nhở.
Tây không đến mà tổ chức ăn nhậu rồi kích động các đối tượng trên chuẩn bị hung khí.
Tìm đến nhà ông Toàn để trả thù, gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, ngày 26 tháng 9, Ủy ban nhân dân huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã tặng giấy khen đột xuất.
Cùng phần thưởng 20 triệu đồng cho hai tập thể và 5 cá nhân được công an huyện Đông Hòa.
Vì đã khẩn trương điều tra truy bắt nhóm côn đồ nguy hiểm do Huỳnh Tấn Tây cầm đầu.